Liên quan đến vụ máy bay trực thăng EC-130 số hiệu 8632 rơi trên địa bàn tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu xảy ra vào sáng ngày 18 tháng 10.
Bộ Quốc phòng đã quyết định truy thăng quân hàm cho ba sĩ quan phi công hy sinh trên chiếc trực thăng EC 130.
Cả ba đồng chí trong tổ bay huấn luyện đã hy sinh là Đại úy Dương Lê Minh, giáo viên, Trung úy Đặng Đình Duy, học viên và Trung úy Nguyễn Văn Tùng, học viên.
Ngày 19 tháng 10, căn cứ ủy quyền của Bộ trưởng Bộ Quốc phòng, Thiếu tướng Hà Tiến Dũng, Tư lệnh Binh đoàn 18 đã ký quyết định số 832 QĐT IG ngày 19 tháng 10 năm 2000.
Truy thăng quân hàm từ đại úy lên thiếu tá cho đồng chí Dương Lê Minh.
Quyết định số 833 QĐ-TIG truy thăng quân hàm từ trung úy lên thượng úy cho hai đồng chí Đặng Đình Duy và Nguyễn Văn Tùng.
Lễ truy điệu ba đồng chí phi công được tổ chức từ 7 giờ ngày 21 tháng 10 năm 2015.
Tại nhà tang lễ.
Bộ Quốc phòng, số 5 Phạm Ngũ Lão, phường 4, quận Gò Vấp, tp Hcm.